Rét đậm rét hại với cường độ mạnh liên tục kéo dài đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Tại các huyện vùng núi cao của tỉnh Hà Giang, tỷ lệ người già và trẻ nhỏ nhập viện do không khí lạnh.
Luôn có dấu hiệu gia tăng trong những ngày gần đây.
Một số bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bệnh nặng với biến chứng nguy hiểm.
Đây là bé Thò Thị Sinh mới được 45 ngày tuổi ở xã Lũng Cú.
Được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn trong tình trạng hạ thân nhiệt.
Nguy cơ tử vong cao khi có biểu hiện ngừng thở, ngừng đập tim.
Được các y bác sĩ tuyến huyện cấp cứu kịp thời và bác sĩ chuyên khoa ở Hà Nội lên điều trị.
Đến nay sức khỏe của bé đã dần ổn định.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là do cảm lạnh.
Khi nhiệt độ xuống thấp, thời tiết bút giá.
Thì hôm nay cả thấy nó cũng được một tí, các bác sĩ bảo cho em là nó cũng ổn một tí thì em cũng nhẹ lòng một tí. Đợt không khí lạnh này vừa đến thì cái tỷ lệ trẻ bị mắc các bệnh về đường hô hấp tăng lên rất là đáng kể và rất nhiều trẻ nặng đến trong tình trạng nặng, viêm phổi, suy hô hấp rất là nhiều. Trong những ngày này, ở vùng cao Hà Giang, nhiệt độ xuống thấp chỉ còn từ 5 đến 7 độ C.
Theo ghi nhận tại khoa nhi Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Tỷ lệ trẻ em đến khám tăng gần gấp đôi so với ngày thường, trung bình từ 30 đến 40 ca một ngày.
Đa số các trường hợp nhập viện là do viêm họng, viêm phế quản, viêm tai giữa.
Ngoài trẻ nhỏ thì tỷ lệ người cao tuổi điều trị nội trú tại khoa nội cũng tăng lên đáng kể.
Chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp, tim mạch, cao huyết áp.
Bệnh viện cũng đã chuẩn bị kê thêm giường bệnh và mua sắm thêm các trang thiết bị.
Cũng như thuốc để chuẩn bị phục vụ cho bà con nhân dân trên địa bàn huyện.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày tới.
Rét đậm rét hại tại khu vực các huyện vùng cao Hà Giang vẫn còn kéo dài.
Do đó các bác sĩ khuyến cáo người dân cần giữ ấm cơ thể, không thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Người già và trẻ nhỏ cần hạn chế ra khỏi nhà.
Nếu có biểu hiện cảm lạnh phải đưa ngay đến các cơ sở y tế để kịp thời theo dõi.